Văn phòng Chính phủ đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 26, nhiệm kỳ
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các đồng chí phó thủ tướng đã tới tham dự đại hội.
Đại hội là dịp để củng cố niềm tin, quyết tâm và sự đoàn kết thống nhất trong lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện thắng lợi nhiệm vụ của Đảng bộ, tiếp tục khẳng định vai trò là cơ quan tham mưu của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ là cơ quan được truyền và giữ lửa tinh thần cải cách, xây dựng chính phủ kiến tạo.
Hành động phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Đại hội Đảng bộ Văn phòng Chính phủ nhiệm kỳ 2020-2025 diễn ra trong bối cảnh đất nước bước vào giai đoạn phát triển mới.
Và trong một giai đoạn lịch sử với những thời cơ thuận lợi to lớn và khó khăn thách thức đan xen.
Với chức năng tham mưu tổng hợp, Văn phòng Chính phủ xác định rõ sứ mệnh và trách nhiệm rất to lớn và nặng nề.
Góp phần cùng cả nước thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra, xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân.